Để tăng cường công tác thực tế hướng mạnh về cơ sở, nắm bắt và giải quyết kịp thời những vấn đề tồn tại ở cơ sở.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường tiếp xúc, đối thoại, lắng nghe với nhân dân.
Qua đó nhiều vụ việc được giải quyết, mang lại niềm tin cho nhân dân.
Hình thức tiếp xúc đối thoại giữa bí thư cấp ủy với nhân dân đã được tỉnh Quảng Ngãi thực hiện từ năm 2000.
Đến nay, chương trình này vẫn được các cấp đảng ủy cơ sở từ xã, phường đến Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi thực hiện.
Định kỳ mỗi quý một lần. Sau hơn 3 năm thực hiện, các cấp ủy tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức trên 440 cuộc tiếp xúc.
Đối thoại giữa bí thư cấp ủy với nhân dân trong tỉnh.
Qua tiếp xúc, đối thoại, 326 vụ việc liên quan đến tranh chấp đất đai, sai phạm trong cấp quyền sử dụng đất.
Chính sách cho người có công đã được giải quyết rứt điểm, tạo niềm tin cho nhân dân.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động, chương trình đối thoại, lắng nghe nhân dân với các hình thức đổi mới.
Thực tế, hướng mạnh về cơ sở, nắm bắt và giải quyết kịp thời, có hiệu quả những vấn đề do thực tiễn đặt ra.